Một bé trai 13 tuổi đã leo lên xe khách đỗ ở bên đường, khởi động xe và lái đi gây tai nạn liên hoàn.
Vụ việc xảy ra vào lúc 13 h 15 phút ngày hôm nay tại thị trấn Chũ, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Vào thời điểm trên, một chiếc xe khách loại 29 chỗ mang biển kiểm soát 29B 05898 đang đỗ bên đường tại thị trấn Chũ.
Bất ngờ Vũ Việt Anh, 13 tuổi, trú tại xã Chù Hựu, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, leo lên xe qua cửa sổ, khởi động xe và lái đi.
Chiếc xe lao với tốc độ cao sang làn đường ngược chiều, đâm vào đuôi một xe 7 chỗ, khiến chiếc xe này hư hỏng nặng.
Chưa dừng lại, chiếc xe khách còn phóng với tốc độ cao, đâm trực diện vào một bé gái đang đi xe đạp.
Rất may mắn, bé gái bị văng ra ngoài và chỉ bị xây sát nhẹ.
Chiếc xe khách chỉ chịu dừng lại khi lao vào nhà dân ở bên đường.
Công an thị trấn Chủ đã có mặt bảo vệ hiện trường, làm rõ vụ việc.